Bị phát hiện vận chuyển ma túy bằng xe ô tô, các đối tượng đã dùng nhiều súng, lựu đạn, cố thủ trong xe.
Cuộc vây bắt nghẹt thở như trong phim hành động.
Liệu các đối tượng có tránh được kết cục bi thảm?
Thực hiện chuyên án T1218 chiều 15 tháng 2 năm 2019.
Cục Cảnh sát Ma túy Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Ma túy.
Công an Hà Tĩnh và Công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lên kế hoạch bắt giữ nhóm đối tượng đang có hành vi vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Từ Lào về Việt Nam qua địa bàn huyện Hương Sơn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án xác định các đối tượng đi trên hai ô tô.
Gồm một xe bán tải màu trắng không có biển kiểm soát và một xe hiệu Fortuner biển kiểm soát 81A.
Năm giờ 30 phút cùng ngày phát hiện hai chiếc xe trên lao vun vút trên quốc lộ 18.
Ban chuyên án tổ chức đón lõng để bắt giữ.
Tuy nhiên, phát hiện thấy lực lượng công an chặn đường.
Các đối tượng trên hai xe nhấn ga bỏ chạy với tốc độ cao về hướng xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn.
Khi chạy đến khoảng 5 km tới đường liên xã Sơn Lâm, Sơn Giang.
Chiếc ô tô bán tải màu trắng mất lái lao xuống ruộng lúa ven đường.
Bị vây giáp, hai đối tượng trên xe ôm lựu đạn và súng cố thủ bên trong xe.
Nhận thấy tính chất phức tạp của vụ việc, lãnh đạo ban giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh.
Gồm có Đại tá Lê Văn Sao, Giám đốc, Đại tá Đặng Hoài Sơn, Phó Giám đốc.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, chỉ đạo công tác vây bắt nhóm đối tượng ôm vũ khí nóng cố thủ.
Hàng trăm chiến sĩ cảnh sát đã được điều động, phong tỏa tất cả các tuyến đường liên thôn liên xã.
Gồm Sơn Giang, Sơn Quang, Sơn Lâm, thị trấn Phố Châu để vây bắt nhóm đối tượng.
Bên cạnh đó, để đảm bảo an toàn, lực lượng công an đã cho di tản một số người dân.
Gần khu vực nhóm đối tượng đang cố thủ.
Sau khi xin ý kiến chỉ đạo của Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Ma túy, lãnh đạo Công an tỉnh Hà Tĩnh đã nhất quán triển khai.
Thực hiện nghiêm túc và huy động các lực lượng.
Các đơn vị liên quan trực tiếp phối hợp giải quyết bằng các biện pháp nghiệp vụ gắn với tuyên truyền vận động trấn áp.
Đến 16 h 30 phút cùng ngày, một đối tượng chui từ xe ra xin đầu hàng.
đối tượng được xác định là nguyễn anh tuấn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Chú xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, Nghệ An.
Qua đấu tranh nhanh với Tuấn, lực lượng vây bắt xác định đối tượng cố thủ trong xe là Nguyễn Thành Trung.
Sinh năm 1985, trú xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Tuấn cho biết Trung tuyên bố sẽ tử thủ tới cùng với một khẩu súng.
Với 9 viên đạn và một quả lựu đạn và rất nhiều hung khí khác.
Trước sự việc trên, lực lượng vây bắt đã mời mẹ và dì ruột của Nguyễn Thành Trung tới hiện trường.
Dùng tình thân để vận động Trung buông vũ khí quy hàng.
Qua loa phóng thanh, mẹ và dì ruột đối tượng hết lời khuyên bảo Trung hạ vũ khí.
Ra trình diện lực lượng chức năng để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Nhưng đối tượng vẫn cố thủ với tâm lý của kẻ đường cùng.
Qua những cuộc điện thoại của mẹ và dì, đối tượng đã xin lỗi và một mực tuyên bố sẽ tự giải thoát.
Trời tối dần, màn đêm buông xuống đen đặc, để chủ động đảm bảo an toàn tính mạng cho lực lượng và đối tượng.
Lúc này các mũi tiến công đã sẵn sàng với xe thiết giáp, chó nghiệp vụ.
Và các tay súng bắn tỉa cũng đã vào vị trí, sẵn sàng tổ chức phương án nghiệp vụ, tiếp cận đối tượng khi có lệnh.
Hệ thống máy phát điện, đèn pha chiếu sáng cũng đã được lực lượng chức năng chưng dụng.
Cùng với đó là loa phóng thanh cũng liên tục kêu gọi vận động Trung quy hàng.
Với những lời lẽ chân thành, tình cảm từ tình thân và người thuyết phục.
Đến 19 giờ cùng ngày, Trung bất ngờ mở cửa xe bước từ ruộng lúa lên.
Trên tay cầm một khẩu súng và một quả lựu đạn, sau đó Trung bất ngờ dí súng vào đầu đòi tự sát.
Khoảng 15 phút sau khi được các trinh sát liên tục thuyết phục, đã chạm đến trái tim và lương tri của đối tượng.
Sau khi châm lửa hút thuốc, sau những phút suy nghĩ toan tính, Trung đã tự nguyện vứt lựu đạn, súng.
dao găm xuống ruộng rồi giơ tay xin đầu thú sau hơn 4 giờ cố thủ trên xe.
Riêng chiếc xe Fortuner biển kiểm soát 81A17496 khi chạy tới bìa rừng thì dừng lại.
Đối tượng nhanh chân chạy vào cánh rừng thuộc xã Sơn Giang.
Khi lực lượng truy đuổi thì phát hiện một thanh niên đang từ dưới sông lên bờ nên đã bắt giữ.
Tuy nhiên, người thanh niên này không phải là đối tượng trong nhóm vận chuyển ma túy.
Mà là nghi phạm trong một vụ án khác và cũng đang trên đường trốn chạy.
Quá trình khám xét chiếc xe Fortuner mang biển kiểm soát 81A 17486, lực lượng chức năng thu giữ 9 kg ma túy đá và 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Do trời tối, vũ khí nóng được đối tượng Trung ném xuống khu vực ruộng nên để tránh những rủi ro đáng tiếc có thể xảy ra.
Lực lượng chức năng tiếp tục phong tỏa hiện trường, chờ trời sáng mới triển khai dò tìm.
Cẩn thận lật từng cọng cỏ, lực lượng chức năng đã tìm thấy khẩu súng với 9 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng.
Quả lựu đạn đã được rút chốt buộc lại bằng dây chun.
Ngoài ra, lực lượng chức năng tìm thấy 7 con dao các loại cùng nhiều tăng vật liên quan.
Sau khi vận động thành công hai đối tượng Tuấn và Trung đầu hàng.
Ngay trong đêm, các lực lượng chức năng tiếp tục được điều động về phong tỏa.
Bao vây khu vực rừng núi thuộc địa bàn xã Sơn Quang truy tìm đối tượng lẩn trốn.
Sau một đêm ẩn náu trong rừng biết không thể trốn thoát.
Nên đến 9 giờ sáng ngày 16 tháng 2, đối tượng Nguyễn Hữu Phước sinh năm 1998.
Trú tại phường Kỳ Trinh, thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh đã liên lạc xin trình diện để được hưởng khoan hồng.
Ngày 17 tháng 2, Đại tá Đặng Hoài Sơn, Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định.
Tạm giữ hình sự đối với ba đối tượng Nguyễn Thành Trung, Nguyễn Anh Tuấn và Nguyễn Hữu Phước.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng, hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lai lịch bất hảo của ba đối tượng.
Cả ba đối tượng trong vụ nhóm đối tượng vận chuyển ma túy sử dụng hàng nóng chống trả lực lượng cảnh sát.
Đều có lai lịch bất hảo, là những tay anh chị ở địa phương.
Ba nghi phạm gồm có Nguyễn Thành Trung, 34 tuổi, trú tại xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Nguyễn Anh Tuấn, 28 tuổi, trú tại xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, Nghệ An và Nguyễn Hữu Phước, 21 tuổi.
Trú tại phường Kỳ Trinh, thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Chủ tịch xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn cho biết Nguyễn Thành Trung trước đây là một tay chơi bời nghiện ngập.
Trước đây Trung từng đi tù về tội tàng trữ chất ma túy.
Trung vừa được mãn hạn tù cách đây hơn một năm.
Sau khi trở về địa phương, Trung lại đi phiêu bạt khắp nơi, ít khi có mặt tại địa phương.
Trung có vợ và một người con, nhưng kể từ khi Trung vào tù.
Thì người vợ của Trung cũng bỏ đi biệt xứ, để lại đứa con nhỏ cho ông bà nội nuôi.
Ông Anh cho biết thêm, trong một cuộc vây giáp nghẹt thở bắt các đối tượng.
Trung là tên ngoan cố nhất, cố thủ đến phút cuối.
Để thuyết phục được đối tượng này, cơ quan chức năng đã đưa mẹ và dì của Trung tới hiện trường.
Tuy nhiên Trung vẫn cố thủ trong xe, mẹ của Trung liên tục choáng ngất xỉu và được sự chăm sóc của cán bộ y tế.
Sau nhiều giờ kêu gọi, đối tượng Trung mới buông bỏ vũ khí đầu hàng.
Nguyễn Hữu Phước là kẻ ra đầu thú cuối cùng sau khi lẩn trốn suốt 18 tiếng trong rừng.
Nói về đối tượng này, ông Hoàng Khánh Tùng, trưởng công an phường Kỳ Trinh cho biết.
Đối tượng Phước là con thứ hai trong gia đình.
Phước vừa mới được xóa án tích về tội cướp.
Trên địa bàn, Phước thuộc diện ăn chơi lêu lỏng không nghề nghiệp.
Về đối tượng Nguyễn Anh Tuấn, một cán bộ xã Kim Liên, Nam Đàn, Nghệ An cho biết.
Tuấn là một tay ăn chơi trên địa bàn.
Tuấn vừa mới ra tù về được mấy tháng lại xảy ra sự việc này.
Theo vị cán bộ này cho hay, Tuấn thường đi chơi bời phiêu bạt khắp nơi.
Ít khi về địa phương, đánh giá về vụ án.
Đại tá Lê Văn Sao, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết thêm.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng, các đối tượng quá liều lĩnh và manh động.
Trong quá trình kêu gọi các đối tượng buông bỏ vũ khí.
Nếu xảy ra sai sót, có khả năng sẽ dẫn đến hậu quả khôn lường.
Quá trình khám nghiệm tại hiện trường, nhóm đối tượng ôm súng và lựu đạn cố thủ trong xe chở ma túy.
Cơ quan chức năng phát hiện có nhiều vũ khí nóng.
Chiều ngày 16 tháng 2, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an phối hợp với lực lượng công binh đã có mặt tại hiện trường.
Vụ nhóm đối tượng ôm súng và lựu đạn cố thủ, tiến hành khám nghiệm.
Theo hình ảnh từ những thiết bị quay từ xa tại thời điểm đối tượng Nguyễn Thành Trung cố thủ trong xe.
Cơ quan chức năng xác định có rất nhiều vũ khí nóng mà đối tượng đã bỏ lại tại hiện trường.
Như lựu đạn đã rút chốt, mìn có thể gây sát thương nguy hiểm.
Chính bởi vậy, quá trình khám nghiệm đã được tiến hành rất cẩn trọng dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Quân sự tỉnh và lực lượng công binh cũng được trang bị áo giáp trong quá trình.
Ra mìn và lựu đạn.
Theo đó có một quả lựu đạn đã rút chốt, buộc lại bằng dây chun.
10 viên đạn, trong đó 7 viên đạn trong báng súng.
Có một viên đã lên nòng, một khẩu súng ngắn quân sự, ba con dao cùng nhiều loại vũ khí khác.
Có mặt chỉ đạo công tác khám nghiệm hiện trường, Đại tá Đặng Hoài Sơn.
Phó Giám đốc Công an tỉnh, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Hà Tĩnh nhấn mạnh.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, tính chất nguy hiểm ở đây thể hiện súng của đối tượng đã lên nòng.
Lựu đạn đã rút chốt, nếu lực lượng chức năng không xử lý linh hoạt bình tĩnh.
Thì hậu quả sẽ không lường được cho chính đối tượng, cho nhân dân và cả các chiến sĩ tham gia đánh án.
Sau vụ bắt ba đối tượng ôm ma túy cố thủ trong xe bán tải.
Công an Hà Tĩnh đã mở rộng điều tra bắt giữ thêm 4 đối tượng.
Trong đó có Đào Viết Sơn, 27 tuổi, trú tại thôn Kim Thành, xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn.
Khám xét nhà của Đào Viết Sơn, công an tiếp tục thu giữ 1.800 viên ma túy tổng hợp và một lượng ma túy đá.
Đào Viết Sơn là em họ của Nguyễn Thành Trung.
Đối tượng ôm súng lựu đạn cố thủ hơn 4 tiếng đồng hồ vào chiều 15 tháng 2, sau đó mới chịu đầu thú.
Vận chuyển gần 300 kg ma túy đá từ Lào vào Việt Nam.
sau hơn một ngày chuyên án t một nghìn hai trăm mười tám
Được phá thành công, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh cũng thắng lớn khi triệt phá đường dây vận chuyển 294 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Bắt giữ một đối tượng quốc tịch Lào.
một giờ mười năm phút ngày mười bảy tháng hai năm hai nghìn mười
Tại khu vực cầu Tàu 2, quốc lộ 8A thuộc địa bàn xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Cục Cảnh sát Ma túy Bộ Công an phối hợp với lực lượng công an.
Bộ đội biên phòng Hải quan Hà Tĩnh kiểm tra xe du lịch 9 chỗ ngồi.
Mang biển kiểm soát Lào UN 2.
Do đối tượng Vang Chue Yang Riachia.
Sinh năm 1994, trú bản Vàng Ban, huyện Say Trăm Phon, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ 12 bao tải màu xanh.
Bên trong có 278 gói ni lông chứa đựng 294 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Vang Chuayang Briachia khai nhận là vận chuyển cho một người đàn ông quốc tịch Lào.
Tại huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say rồi nhập cảnh vào Việt Nam.
Quá trình vận chuyển bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.